Cùng với đó, không khí làm việc trong cấp ủy chính quyền cũng được cải thiện rõ rệt.
Cán bộ đảng viên chủ động và sát sao hơn với nhiệm vụ được giao.
Loại bỏ tình trạng dựa vào người quen, người thân để lơ là chức trách, nhiệm vụ.
Mà thay vào đó là phải nỗ lực hoàn thành các công việc được giao.
Tự giác chấp hành, thực hiện cái nhiệm vụ của từng người được giao phân công thực hiện rất là tốt.
Được đồng chí lãnh đạo hết sức quan tâm thì đương nhiên là cái bản thân mình thì cảm thấy là cũng được khích lệ động viên.
Thì càng phải thực hiện tốt nhiệm vụ được giao hơn.
Quan tâm đến đời sống vật chất tinh thần anh em, động viên, rồi kiểm tra giám sát có thiết chặt kỷ luật.
Thì từ đó ý thức trách nhiệm thì nó có cái chuyển biến hơn so với là người địa phương.
Người địa phương thì còn đôi lúc là còn có cái tính là nể nang anh em và cái có cái quen là cái thói quen là xưa nay chưa chưa chưa cái chuyển đổi được.
Nhưng mà có cán bộ ở nơi khác chuyển về thì có những cái chuyển biến tích cực hơn trong cái vai trò lãnh đạo chỉ đạo.
Và cái tinh thần đoàn kết đặc biệt là nội bộ là nó có những cái gắn kết tốt hơn.
Và nó khách quan và nó có hiệu quả hơn.
Song song với việc bố trí cán bộ đứng đầu không phải là người địa phương ở cấp xã.
Tỉnh Thanh Hóa cũng đẩy mạnh việc bố trí cán bộ chủ chốt cấp huyện không phải là người sở tại.
Đồng chí Ngô Tiến Ngọc từ những ngày đầu được điều động về làm bí thư huyện ủy Ngọc Lặc.
Đã nhận thấy rằng muốn cơ sở và người dân.
Triển khai các nhiệm vụ phát triển kinh tế, chính trị xã hội đúng, đủ, có hiệu quả.
Thì bản thân các đồng chí cán bộ, đảng viên ở cấp huyện phải đổi mới phong cách làm việc.
Gần dân hơn, cởi mở hơn, đóng góp ý kiến phải có trách nhiệm và chất lượng hơn.
Từ đó triển khai xuống dưới sẽ dễ dàng và dễ hiểu hơn.
Ban Thường vụ thì cũng đã đổi mới được là giảm bớt các cái hội nghị chưa cần thiết.
Và dồn các cái nội dung vào một hội nghị.
Để dành cái thời gian phân công cho cán bộ trong ban thường vụ.
Các cán bộ là trong các ban xây dựng Đảng là tập trung đi cơ sở.
Để giúp cơ sở giải quyết các cái việc mà nó còn ách tắc.
Và những cái việc mà nó phát sinh ngay tại chỗ.
Thì cái đó để tạo cho là cái cán bộ ở địa phương.
Giải quyết được rất là nhiều cái công tác trong cái lãnh đạo chỉ đạo nhân dân.
Để làm là cho là các cái đảng bộ là nó có những cái phần là yên ổn.
Và cải cách được những cái thủ tục hành chính.
Để bớt nhân dân là khỏi phải chờ đợi lâu và kéo dài cái thời gian mà khi mà đến với công sở.
Sau khi đồng chí bí thư mới về thì cái không khí thì nó cởi mở hơn.
Nó cởi mở hơn và nó cũng thể hiện được cái.
Cái anh em là rất là tin tưởng.
Các đồng chí thành viên trong ban thường vụ rất là tin tưởng.
Và không phải là e ngại gì đồng chí mới mà thực sự là cảm thấy rất là tin tưởng.
Và khi mà cái đồng chí có những ý kiến chỉ đạo lãnh đạo.
Thì tập thể ban thường vụ đưa ra thảo luận rất công khai, dân chủ, bàn bạc rất là cụ thể.
Đặc biệt là những vấn đề nhạy cảm như ví dụ những vấn đề đầu tư xây dựng cơ bản vào huyện.
Những vấn đề về tài chính, những vấn đề về công tác cán bộ.
Thì thực sự lại càng bàn rất là kỹ, rất là sâu.
Và tất cả các đồng chí thường vụ đều thể hiện ý kiến.
Sau đó rồi mới kết luận và chỉ đạo tổ chức thực hiện.
Là một cán bộ luân chuyển theo chủ trương chung của tỉnh Thanh Hóa.
Đồng chí Ngô Tiến Ngọc hiểu rõ mặt thuận lợi của những cán bộ không phải người địa phương.
Là không bị chi phối bởi các mối quan hệ thân quen nên dễ dàng hành động.
Mặt khó khăn là không dễ nhận được sự ủng hộ nếu hiệu quả làm việc không cao.
Nên đồng chí đã mạnh dạn bố trí lại đội ngũ cán bộ trên cơ sở lựa chọn đúng người.
Bố trí phù hợp với tình hình thực tế của các địa bàn để là nhân tố giúp đỡ các địa phương.
Chứ không phải trở thành gánh nặng cho cơ sở.
Một phương pháp để cán bộ tự rèn luyện, khẳng định mình, trưởng thành trong thực tế.
Và trở thành nguồn cán bộ kế cận, giúp cấp ủy cấp trên chủ động hơn trong công tác tạo nguồn.
Quy hoạch để có được đội ngũ cán bộ ba hóa là chuẩn hóa, trẻ hóa, thực tiễn hóa.
Các đồng chí xuống rất là lăn lội tìm hiểu cái tình hình thực tế.
Đề xuất với cấp ủy và cùng với cấp ủy, cùng với chính quyền, cùng với bà con dân.
Đưa ra các cái nhiệm vụ giải pháp để tổ chức thực hiện.
Từ một cái đảng bộ mà nó có những cái yếu tố là không thống nhất cao trong cấp ủy.
Hay là có cái lãnh đạo nó còn có những cái mặt hạn chế.
Thì khi có cán bộ luân chuyển, cán bộ tăng cường của huyện về cơ sở.
Thì cái sự đoàn kết thống nhất trong ban chấp hành Đảng bộ.
Được quy tụ lại xoay quanh đồng chí bí thư, xoay quanh cấp ủy.
Tạo thành cái sức mạnh của cấp ủy.
Để tổ chức thực hiện nhiệm vụ.
Bố trí đối với đồng chí bí thư và đồng chí chủ tịch không phải là người địa phương.
Nhằm tạo nên một cái việc mà đánh giá cán bộ lãnh đạo quản lý.
Nó không có cái dòng tộc, rồi dòng họ các thứ thì nó sát với tình hình hơn.
Việc quy hoạch đối với cán bộ lãnh đạo quản lý ở cơ sở nó sát với tình hình địa phương hơn.
Đến nay, toàn tỉnh Thanh Hóa có 421 xã, phường, thị trấn.
Có một trong ba chức danh bí thư, phó bí thư thường trực.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân không phải là người địa phương.
Trong đó Bí thư Đảng ủy 233 đồng chí, Phó Bí thư Thường trực Đảng ủy 103 đồng chí.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân 182 đồng chí.
Đối với cấp huyện, có 22 trên tổng số 27 huyện, thị xã, thành phố.
Đã bố trí một trong ba chức danh thường trực cấp ủy không phải là người địa phương.
Việc tỉnh Thanh Hóa sớm thực hiện việc bố trí cán bộ chủ chốt không phải người địa phương.
Đã từng bước tìm ra lời giải cho việc làm thế nào để xây dựng được đội ngũ cán bộ các cấp.
Vừa trong sạch vừa vững mạnh, góp phần hiện thực hóa và khẳng định sự đúng đắn của giải pháp.
Thực hiện việc bố trí bí thư cấp ủy cấp tỉnh, cấp huyện không là người địa phương theo mục tiêu đề ra.
Khuyến khích thực hiện đối với các chức danh khác, nhất là chức danh Chủ tịch Ủy ban nhân dân.
Nếu có điều kiện đã được đề ra trong nghị quyết Trung ương 7 khóa mười hai.
Về tập trung xây dựng đội ngũ cán bộ các cấp, nhất là cấp chiến lược.
Đủ phẩm chất, năng lực và uy tín ngang tầm nhiệm vụ.